Giả vờ vào shop quần áo hỏi mua hàng rồi dùng dao khống chế chủ cửa hàng để cướp tài sản.
Vụ việc vừa xảy ra tại phường Cam Phú, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Khẩn trương tung lực lượng vào cuộc điều tra truy xét.
Chỉ sau hơn 4 tiếng đồng hồ, công an thành phố Cam Ranh đã bắt được đối tượng gây ra vụ cướp táo tợn trên.
Khoảng 15 h 20 phút ngày 14 tháng 5, trong lúc cụ chủ cửa hàng vừa bán hàng vừa trông con trai 4 tuổi.
Thì có một nam thanh niên bịt mặt vờ vào shop hỏi mua đầm bầu cho vợ.
Lợi dụng lúc chủ cửa hàng quay lại lựa đồ, đối tượng dùng dao thủ sẵn trong người khống chế chủ cửa hàng, yêu cầu đưa tiền.
Trong lúc hoảng loạn, nạn nhân đã đưa cho đối tượng một chiếc điện thoại và một lắc vàng.
Đồng thời cầu xin đối tượng tha cho, nhưng y vẫn tiếp tục khống chế, đe dọa, yêu cầu nạn nhân đưa tiền.
Trong lúc giằng co, lợi dụng sơ hở của đối tượng, nạn nhân đã chạy ra ngoài mở cửa kêu cứu.
Bị phát hiện, đối tượng đã bỏ lại xe máy chạy thoát thân.
Sau hơn 4 tiếng đồng hồ triển khai các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định được đối tượng gây ra vụ cướp manh động trên là Đỗ Dương Linh, chú tỉnh Bình Định.
Tại cơ quan công an, đối tượng Linh khai do túng quẫn nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Chiếc lắc vàng cướp được tại cửa hàng quần áo, đối tượng Linh đã mang bán được 7 triệu đồng và đem tiền đi trả nợ hết.
Hiện công an thành phố Cam Ranh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đỗ Dương Linh.
Dùng súng đột nhập vào nhà dân bắn nhiều phát gây náo loạn khu dân cư.
Nguyễn Đức Quý, trú tại Quảng Bình, vừa bị công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình khởi tố bị can và tạm giam để điều tra về hành vi đe dọa giết người.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5, chị Nguyễn Thị Phúc Hiền, trú tại thị xã Ba Đồn.
Quý trả tiền mua vật liệu xây dựng.
Quá trình trao đổi, hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Quý điều khiển xe ô tô mang theo một khẩu súng ngắn đến nhà chị Hiền.
Đến nơi, Quý gặp chồng chị Hiền là anh Phan Cô Vích.
Đối tượng đã bắn liên tiếp nhiều phát súng trong nhà và dí súng vào đầu anh Vích.
Sau đó mẹ anh Vích phải vào can ngăn.
Đối tượng cũng dí súng vào đầu đòi bắn.
Bố của anh Vích phải van xin.
Đối tượng mới buông thà.
Xuất phát từ việc thách thức nhau trên mạng xã hội.
Các đối tượng thanh thiếu niên bắt đầu kêu gọi thành lập các băng nhóm tham gia hỗn chiến.
Thậm chí các đối tượng còn không biết rõ mặt nhau, cứ thế sử dụng hung khí lao vào ẩu đả.
Thực trạng này xảy ra liên tiếp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, gây bất an trong nhân dân.
Hung khí sắc nhọn có tính sát thương cao.
Bom xăng tự chế, vỏ chai các loại trở thành vũ khí để các băng nhóm giao chiến.
Không mâu thuẫn, không quen biết nhau.
Chỉ vì hai chữ nghĩa khí, rất nhiều các thanh thiếu niên ngoài cuộc.
Đã tham gia băng nhóm chỉ để thể hiện bản thân.
Thậm chí các thanh thiếu niên này còn không biết đến đối tượng kêu gọi đánh nhau là ai.
Và nguyên nhân hỗn chiến là gì? Em nghĩ thì cứ ra hỗn chiến thôi. Lúc đó thì em cũng chưa biết suy nghĩ gì, lúc bị bắt thì em mới biết được. Vụ việc là rất là đơn giản chứ không có hề phức tạp mà các em không nghĩ được là mình đi đánh nhau với ai, hay chỉ biết là đi là theo để giúp đỡ cho bạn mình thôi. Còn cái nguyên nhân thế nào hay là xuất phát từ mâu thuẫn gì thì các.
Hầu như là không biết, chỉ biết là tham gia hùa theo cái phong trào.
Theo Công an thành phố Đà Nẵng, từ cuối năm 2022 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Tình trạng này có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng lựa chọn thời điểm đêm khuya, sử dụng xe độ chế.
Vác theo hung khí truy đuổi đối thủ.
Tiếng nẹt bô, lạng lách khiến nhiều người đi đường phải một phen hú vía khi bắt gặp các băng nhóm.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông và ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự. Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng bây giờ rất.
Không chỉ truy bắt các nhóm đối tượng, Công an thành phố Đà Nẵng còn tập trung xác định nguồn gốc, nơi chế tạo, bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ.
Bằng mọi giá phải xử lý triệt để tận gốc và kịp thời vấn đề này, nếu không hậu quả sẽ khó lường cho xã hội.
Các đơn vị cũng được yêu cầu xử lý nghiêm với những thanh thiếu niên vi phạm, kể cả người thân.
Giao xe cho những người không đủ điều kiện điều khiển xe tham gia giao thông.
Hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân đối với Nay Y Blang, thường gọi là Ma Tương, chú huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy từ cuối năm 2019 đến nay, Nay Y Blang tham gia tổ chức có tên là.
Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên do Aga đang lưu vong ở Mỹ cầm đầu, tổ chức nhóm họp cầu nguyện.
Thông công trực tuyến với một số đối tượng trong nước.
Mặc dù chính quyền địa phương nhiều lần giải thích mọi hoạt động tổ chức tôn giáo tín ngưỡng phải thực hiện đúng luật tín ngưỡng tôn giáo.
Nhưng nay Y Blang không tuân thủ quy định pháp luật mà tự phong cho mình quyền năng truyền giáo.
Không chỉ tổ chức nhiều hoạt động tôn giáo trái pháp luật mà còn xúi giục, lôi kéo nhiều người tham gia.
Nghiêm trọng hơn, Nay Y Blang nhiều lần vào cơ quan lãnh sự nước ngoài cung cấp thông tin sai sự thật cho các cá nhân tổ chức nước ngoài.
Vu cáo, xuyên tạc chính sách tín ngưỡng tôn giáo của nhà nước để thực hiện mưu đồ làm giảm sút uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Ngày 15 tháng 5, tổ công tác do Công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên chủ trì, phối hợp với các lực lượng chức năng trong và ngoài lực lượng.
Phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang hai vợ chồng Giàng A Lềnh và Mùa Thị Dính.
Trú tại bản Nà Bủng 1, xã Nà Bủng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ gồm 16 bánh heroin và một số tài liệu có liên quan.
Quá trình vây bắt, đối tượng Giàng A Lệnh đã dùng dao mang theo chống trả quyết liệt lại tổ công tác hòng tẩu thoát.
Sau đó biết mình không thể trốn thoát, Lềnh đã dùng dao tự cứa cổ và đâm vào bụng của mình để tự tử.
Song với tinh thần đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm, tổ công tác đã khống chế đối tượng.
Đảm bảo an toàn cho lực lượng vây bắt và đưa đối tượng về trung tâm y tế huyện Mường Trà cấp cứu.
Hiện đối tượng đã qua cơn nguy kịch và lực lượng chức năng đang tiếp tục đấu tranh làm rõ vụ án.
Sáng ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Bắc Kạn mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Đối với bị cáo Phan Đức Tín, trú tại thôn Đồng Tâm 2, xã Triệu Tài, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Quá trình điều tra xác định, Phan Đức Tín làm nghề.
Lái taxi. Đầu tháng 7 năm 2022, Tín chở khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Sau khi trả khách qua lời giới thiệu trên nhóm mạng xã hội, Tín biết có 6 người khách Trung Quốc đã nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đang có nhu cầu đi sâu vào trong nội địa Việt Nam nên Tín đã nhận chở số khách này với số tiền công là 20 triệu đồng.
Khi đến địa phận xã Tân Tú, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn, Tín bị cơ quan công an phát hiện lập biên bản.
Căn cứ các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ, hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Phan Đức Tín 36 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 60 tháng, phạt bổ sung 10 triệu đồng.
Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương ngày hôm nay cho biết đang tiến hành điều tra làm rõ vụ một cụ bà 82 tuổi.
Ở phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương bị chó Pitbull cắn tử vong.
Theo thông tin ban đầu, gia đình cụ bà có nuôi hai con chó loại Pitbull.
Béc dê nhốt ở trong chuồng sắt. Vào khoảng 19 giờ tối ngày 16 tháng 5.
Con dâu của bà cụ dẫn chó Pitbull đi ra ngoài cho ăn. Lúc này bà cụ đang ngồi trên võng ở trong nhà.
Cách vị trí cho chó ăn khoảng 15 mét. Do cụ bà bị lãng tai nên ngồi trong nhà nói vọng ra ngoài lớn tiếng.
Vốn tính hiếu chiến nên chó Pitbull đã lao đến cắn xé vào vùng đầu của cụ bà.
Người nhà xông vào ngăn cản và kéo chó đi nhưng vô vọng.
Sau khi bị chó cắn khoảng 2 phút thì cụ bà đã tử vong tại chỗ.
Tiếp theo sẽ là những thông tin truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đã ra
Truy nã đối với đối tượng Vũ Tá Đăng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại 101 Nguyễn Trường Tộ, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Cao Văn Nghĩa, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Công An.
Xã Hoàng Văn Thụ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Phùng Mạnh Hoàng sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại xóm Triềng.
Xã Mỹ Thuận, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.